Hơn một năm trở lại đây, nông dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai ồ ạt chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Khiến diện tích cây sầu riêng tăng đột biến.
Nguyên nhân do một số loại cây trồng khác như tiêu, cà phê, điều giảm giá mạnh ở mức chạm đáy.
Trong khi lợi nhuận từ cây sầu riêng cao.
Việc đổ xô trồng sầu riêng không chỉ khiến diện tích sầu riêng tăng đột biến.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ cung vượt cầu.
Trước đây hồ tiêu được xem là cây trồng chủ lực không chỉ về sản lượng, diện tích.
Mà còn được đầu tư trồng theo hướng tiêu sạch hữu cơ của xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ.
Tuy nhiên, trong 3 năm trở lại đây, giá hồ tiêu giảm xuống mức chạm đáy.
Khiến người nông dân thua lỗ.
Nhiều hộ đã quyết định chặt bỏ vườn hồ tiêu để chuyển sang trồng sầu riêng.
Với mong muốn có thu nhập cao hơn.
Đến thời điểm hiện tại, Cẩm Mỹ là huyện có diện tích sầu riêng lớn nhất cả tỉnh.
Với hơn 1.400 hectare. Hiện tại thì nhà mình mới chuyển đổi qua 1 hecta trồng cây sầu riêng, nhưng mà cái giá cả sau này cũng vượt quá cầu thì hiện tại bây giờ mình cũng chưa biết.
Mặc dù chưa có nhiều kinh nghiệm trong trồng và chăm sóc cây sầu riêng.
Nhưng nhiều hộ gia đình vẫn lựa chọn trồng loại cây này vì giá bán cao.
Nếu chăm sóc tốt, nhiều nhà vườn có thể thu nhập từ 500 đến 600 triệu đồng một hectare.
Bây giờ mới trồng cây sầu riêng như vậy thì làm sao mà biết được nó khó khăn hay không khó khăn.
Bây giờ này chưa ghép mà có cây ghép rồi thì nó này.
để đảm bảo cây sầu riêng cây này chết rồi cây này chết rồi cây này chết rồi cây này chết rồi
Để đảm bảo cho cái sản xuất sầu riêng lâu dài thì bà con cũng phải dần dần chuyển tổ chức sản xuất.
Theo quy trình là sản xuất an toàn, sản xuất sạch và tiến tới là sản xuất theo cái hướng hữu cơ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai, tính đến tháng 9 năm 2000.
Toàn tỉnh có gần 5 hectare sầu riêng, tăng gần 1 hectare so với cùng kỳ năm 2017.
Tỉnh Đồng Nai cũng đã quy hoạch vùng sản xuất sầu riêng.
Theo từng địa phương phù hợp với đất đai thổ nhưỡng.
Tỉnh cũng khuyến cáo nông dân nên tham gia sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và hợp tác liên kết sản xuất với doanh nghiệp để có đầu ra ổn định, hạn chế tình trạng cung vượt cầu.